Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quy chế phối hợp trong công tác phòng chống xử lý sạt lở bờ sông bờ biển trên địa bàn thành phố.
có hiệu lực thi hành từ ngày mười một tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Quy chế quy định về trách nhiệm của các cơ quan, đơn vị địa phương trong việc phối hợp tổ chức phòng chống, ứng phó và khắc phục.
Hậu quả sạt lở bờ sông, bờ biển trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, nghiêm cấm các tổ chức, cá nhân xâm phạm đến hành lang bảo vệ an toàn bờ sông.
Kênh rạch bờ biển hoặc có các hoạt động gây nguy cơ sạt lở bờ sông, kênh rạch bờ biển.
Ngay khi phát hiện khu vực có nguy cơ sạt lở, các tổ chức, cá nhân có hoạt động liên quan đến bờ sông, kênh rạch bờ biển.
Có trách nhiệm báo cáo cho chính quyền địa phương để xử lý, đồng thời chủ động di dời an toàn người và tài sản ra khỏi khu vực này.
Hỗ trợ kinh phí để giúp người dân trong khu vực sạt lở ổn định cuộc sống trước mắt trong khi chờ có nơi định cư mới.